Tại thành phố Long Xuyên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Tổ chức hội thảo quốc tế Nguyên nhân, giải pháp hạn chế xói lở và bồi lắng trong hệ thống sông Đồng bằng, sông Cửu Long.
Theo các nhà khoa học, đây là đồng bằng còn non trẻ, hình thành bồi lắng bởi phù sa từ sông Mekong và dòng bùn cát ven biển.
Do đó cấu tạo nền địa chất rất yếu, dễ bị tổn thương.
Đến năm 2019, điểm sạt lở đã lên đến 681 điểm, tăng gần gấp 7 lần so với năm 2010.
Nguyên nhân gây sạt lở là do sự thay đổi tính chất cơ học của đất hai bên bờ sông vào đầu mùa mưa hàng năm.
Sự khai thác cát trong lòng sông chưa thật sự khoa học, làm ảnh hưởng đến dòng chảy, tác động của sóng do tàu thuyền lưu thông hoặc kết hợp các nguyên nhân trên.